Khi dịch COVID-19 tái bùng phát ở nước ta, hoạt động biểu diễn nghệ thuật một lần nữa bị ảnh hưởng.
Câu chuyện xây dựng nghệ thuật trực tuyến tạo cầu nối giữa các tác phẩm và khán giả đã trở thành một hướng đi phù hợp.
Đây không chỉ là giải pháp tình thế khi không gian biểu diễn trực tiếp đóng băng, mà là xu thế của thời đại mới.
Vì vậy cần có chiến lược xây dựng nghiêm túc và bài bản.
Không chỉ là giải pháp tình thế trong thời kỳ đại dịch Covid-19 còn nhiều chuyển biến phức tạp.
Việc áp dụng hình thức trực tuyến đối với nghệ thuật biểu diễn được xem là hướng đi có thể phát triển lâu dài.
Từ sức mạnh của nền tảng số thời đại 4.0, hầu hết các đơn vị nghệ thuật, nghệ sĩ đều hy vọng đây sẽ là cú hích.
Giúp nghệ thuật Việt Nam sẽ tiếp cận khán giả bằng nhiều phương thức mới.
Hình thức mới bây giờ chúng ta đang làm tức là biểu diễn online và đưa lên YouTube, đưa lên internet.
Thì không những khán giả ở trong nước và khán giả của nước ngoài cũng có thể nghe, hiểu.
Và biết đến chúng tôi nhiều hơn.
Các đơn vị quản lý nghệ thuật cần tìm được những giải pháp cụ thể, hữu hiệu trong việc tiếp cận khán giả.
Nhằm nâng cao thẩm mỹ thưởng thức nghệ thuật của công chúng.
Là nhà báo theo dõi lĩnh vực văn hóa nghệ thuật, theo nhà báo Việt Văn, phát triển hình thức trực tuyến.
Có thể xem là xu thế cần thiết của nghệ thuật Việt Nam trong thời kỳ mới.
Trực tuyến thì có thể dễ hơn một chút. Tôi nói ví dụ là diễn 3 buổi liên tục thì có thể buổi thứ ba sẽ điều chỉnh căn cứ theo cái feedback của khán giả phản hồi lại. Ví dụ như là nghệ sĩ nói về cái vở diễn đấy, có thể trao đổi với khán giả, trao đổi rất ngắn giữa khán giả với những cái người diễn viên đấy. Chúng tôi sẽ phải xây dựng một cái ban biên tập thực sự là nó có những cái nghệ sĩ nổi tiếng.
Có những nhà đạo diễn nổi tiếng. Ngoài ra thì lại còn phải có một bộ phận để đánh giá lại.
Cái chất lượng xây dựng chương trình mới thì chọn thế nào để phù hợp với online.
Phù hợp với cái môi trường kỹ thuật số.
Việc xây dựng nghệ thuật trực tuyến có thể là hướng đi mới để phát triển các hoạt động biểu diễn.
Thu hút khán giả tiếp cận tác phẩm trong thời đại số.
Tuy nhiên, cần có sự vào cuộc đồng hành của các đơn vị quản lý và các đơn vị nghệ thuật biểu diễn liên quan.
Nhằm nghiên cứu, đề xuất đầu tư xây dựng nền tảng trực tuyến.
Cũng như hành lang pháp lý về tác quyền phù hợp, bảo đảm chất lượng thưởng thức tốt nhất tới công chúng.